Đại hội lần này nêu lên một số nhiệm vụ chủ yếu để thực hiện tốt mục tiêu đã đề ra như ổn định và phát triển kinh tế trên cơ sở tập trung đầu tư cả chiều rộng và chiều sâu, xây dựng nền kinh tế hàng hóa nhiều thành phần và đổi mới quản lý kinh tế, kết hợp hài hòa phát triển kinh tế với phát triển văn hóa xã hội, nâng cao đời sống của nhân dân, củng cố nền quốc phòng toàn dân và thế trận chiến tranh nhân dân, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 7 gồm có 146 ủy viên.
Đồng chí Đỗ Mười được bầu làm Tổng Bí thư của Đảng.
Đại hội diễn ra trong tình hình quốc tế tiếp tục có những diễn biến nhanh chóng và phức tạp.
Chế độ xã hội chủ nghĩa ở Liên Xô và Đông Âu lần lượt sụp đổ, độc lập chủ quyền của một số quốc gia đang bị thách thức bởi chính sách cường quyền và áp đặt. Các thế lực thù địch ra sức hoạt động chống phá công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của nhân dân ta.
Sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta phải trải qua những thử thách vô cùng cam go.
Trước thách thức và vận hội mới, Đảng Cộng sản Việt Nam và toàn dân ta đã tỏ rõ bản lĩnh chính trị vững vàng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã cụ thể hóa và phát triển đường lối Đại hội 7, giải quyết một loạt vấn đề cụ thể về những vấn đề đối nội và đối ngoại phù hợp với tình hình đang diễn biến và thực tiễn cuộc sống.
Trên tinh thần của Đại hội 7, Việt Nam muốn là bạn với các nước trong cộng đồng quốc tế, phấn đấu vì hòa bình, độc lập và phát triển.
Năm 1995 đánh dấu những cột mốc quan trọng của Việt Nam trong quan hệ ngoại giao.
Ngày 11 tháng 7, Việt Nam và Hoa Kỳ chính thức bình thường hóa quan hệ ngoại giao và chỉ sau đó ít ngày, Việt Nam chính thức trở thành thành viên của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.

Dưới sự nhất trí của Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam chính thức gửi đơn xin gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Mở đầu cho 11 năm với trên 200 cuộc đàm phán và 28 đối tác đàm phán song phương của Việt Nam.
Thời đại chúng ta là thời đại toàn cầu hóa.
Thời đại tức là gì? Thời đại tức là cái nền.

Nếu như mà chúng ta đứng ngoài cuộc, chúng ta cô lập, chúng không tận dụng được những cái ưu thế, những điểm mới mà thời đại nó mang lại.
Đây là một cái nguyên tắc, một nguyên lý.
Và tôi nghĩ nguyên lý này nó còn tiếp tục diễn, không chỉ trong lĩnh vực kinh tế mà trong nhiều lĩnh vực khác.
Đại hội 7 là cột mốc mới trong tiến trình cách mạng Việt Nam, đánh dấu bước trưởng thành của Đảng ta.
Đại hội đã thực sự làm tròn trách nhiệm mà lịch sử giao phó.
Đó là đại hội của trí tuệ, đổi mới, dân chủ kỷ cương, đoàn kết.
Đại hội đã hoạch định con đường quá độ lên chủ nghĩa xã hội phù hợp với đặc điểm của Việt Nam.
Và những giải pháp đưa đất nước ra khỏi khủng hoảng kinh tế xã hội, đặt cơ sở và quyết định những bước đi cho sự phát triển mạnh mẽ của đất nước.
Từ đó, củng cố thêm niềm tin tưởng của cán bộ, đảng viên và nhân dân đối với công cuộc đổi mới đất nước.
Quý vị thân mến, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình.
Ngày mới của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.